Sau một thời gian đình trệ, giờ đây thị trường du lịch đang mở ra những xu hướng mới.
Buộc các tổ chức đơn vị và cá nhân hoạt động trong lĩnh vực du lịch phải chuyển động để thích ứng.
Hiện nay cánh cửa đón khách quốc tế vẫn đang đóng, buộc doanh nghiệp phải tìm lối đi phù hợp.
Sự sàng lọc này sẽ khiến cho doanh nghiệp phải năng động hơn, thích nghi với tình hình mới.
Khách quốc tế vẫn đang đóng, buộc các doanh nghiệp du lịch phải tìm lối đi phù hợp. Gần đây nhất, Sở Du lịch Hà Nội và các quận huyện nội thành cũng đã tổ chức nhiều chương trình nhằm dốc sức kích cầu du lịch nội địa. Tập trung vào cái công tác tuyên truyền quảng bá hình ảnh Hà

Đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố hưởng ứng, trong đó có 65 đơn vị lữ hành, hơn 20 khách sạn và hơn 15 các cái điểm du lịch đã có các sản phẩm để hưởng ứng cái chương trình kích cầu.
Sau dịch Covid-19, nhiều xu hướng du lịch mới hình thành.
Thay vì những chuyến đi dài ngày, thì nay phần lớn du khách lựa chọn các tour ngắn ngày, phù hợp với túi tiền.
Đồng thời ưu tiên các tour du lịch nghỉ dưỡng, khám phá các di sản văn hóa.
Chúng tôi tiếp tục quan tâm đến cái việc bảo tồn các cái di sản phi vật thể ở trên địa bàn, khôi phục các lễ hội truyền thống.
Các phố nghề, các phố chuyên doanh và bảo tồn gắn với bảo tồn nghề thủ công truyền thống.
Đồng thời với cả các biện pháp tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Và cải thiện môi trường không khí để Hoàn Kiếm trở thành một nơi điểm đến.
trong lãnh đạo chúng tôi tiếp tục quan tâm đến việc bảo tồn các di sản phi vật thể trên địa bàn
Với cả hãng hàng không để làm sao tạo ra những cái combo hấp dẫn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có thêm trả thêm những cái gói đặc biệt để có thể thu hút được thêm khách.
Và ví dụ như khách ở đây họ có thể kéo dài hơn ra một chút để họ đi sang những vị trí khác.
Hay những địa điểm khác để họ tham quan.
Như vậy, để bắt kịp với xu hướng, du lịch Hà Nội buộc phải tập trung nâng cao chất lượng.
Xây dựng nhiều tour tuyến du lịch mới.
Tạo ra các điểm đến an toàn hấp dẫn mới có thể thu hút du khách trong thời gian tới.